Nhân dịp đến dự Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Bhutan, ông Tashi Dorji.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ, Việt Nam rất coi trọng quan hệ với Bhutan.
Việt Nam và Bhutan có nhiều điểm tương đồng về lịch sử, văn hóa, tôn giáo, do đó có thể hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm trong xây dựng và phát triển đất nước.
Chủ tịch Thượng viện Bhutan Tashi Dorji thay mặt nhà vua Bhutan gửi đến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lời chúc tốt đẹp nhất.
Ông nêu rõ đây là chuyến thăm đầy ý nghĩa và hết sức ấm áp đối với ông kể từ khi đảm nhiệm trọng trách Chủ tịch Thượng viện.
Ông nhận thấy hai bên có nhiều nét tương đồng về cảnh quan, tôn giáo, con người là điều kiện thuận lợi để phát triển quan hệ hai nước.
Chủ tịch Thượng viện khẳng định, ngay sau khi về nước, ông sẽ trao đổi để chính phủ Bhutan ủng hộ đề xuất Việt Nam.
Làm ứng cử viên ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ông đánh giá rất cao công tác tổ chức Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc 2019 của Việt Nam.
Bhutan nhận thấy hai nước có rất nhiều tiềm năng thúc đẩy hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng tin tưởng việc tăng cường quan hệ giữa quốc hội hai nước sẽ đóng góp và thúc đẩy quan hệ hai nước.
Nhân dịp này, Thủ tướng mong Chủ tịch Thượng viện quan tâm thúc đẩy một số hoạt động.
Thủ tướng cảm ơn Bhutan đã luôn ủng hộ Việt Nam tại các tổ chức quốc tế mà hai cùng là thành viên.
Mong Bhutan sẽ tiếp tục ủng hộ, hợp tác chặt chẽ với Việt Nam để hai nước có tiếng nói đồng thuận.
Tại các tổ chức mà chúng ta là thành viên.
Hiện Việt Nam được nhóm châu Á Thái Bình Dương nhất trí đề cử là ứng viên duy nhất của nhóm ứng cử.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.
Do đó rất mong Bhutan sớm có công hàm ủng hộ như các thành viên khác trong nhóm.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo